Đại hóa đất nước. Ngày 20 tháng 11 năm 2020, Bộ Chính trị ban hành kết luận số 93 về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 42 ngày 16 tháng 4 năm 2010 của Bộ Chính trị khóa 10.
Điều đó cho thấy những chủ trương đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển đội ngũ trí thức đã đi vào cuộc sống và phát huy hiệu quả.
Đội ngũ trí thức khoa học và công nghệ đã trở thành hạt nhân nòng cốt, có chức năng tập hợp, đoàn kết và phát huy vai trò sáng tạo của đội ngũ trí thức khoa học công nghệ.
Trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tư vấn, phản biện và giám định xã hội là một trong những nhiệm vụ quan trọng của Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam và các hội thành viên.
Những năm qua, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã tập hợp được đông đảo chuyên gia, trí thức ở nhiều ngành, lĩnh vực khác nhau.
Phản biện, góp ý một cách khách quan và thẳng thắn nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến chủ trương, chính sách, các dự thảo văn kiện quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Nhiều dự án đầu tư trọng điểm của nhà nước có ảnh hưởng lớn đến xã hội.
Từ năm 2010 đến năm 2019, các liên hiệp hội địa phương đã triển khai 3.399 nhiệm vụ tư vấn phản biện và 216 nhiệm vụ giám định xã hội.
Các hội ngành toàn quốc đã triển khai 957 nhiệm vụ tư vấn phản biện và 265 nhiệm vụ giám định xã hội.
Điều đó cho thấy hoạt động tư vấn phản biện và giám định xã hội của Liên hiệp Hội Việt Nam đã và đang trở thành một kênh thông tin quan trọng và đáng tin cậy, giúp các cơ quan Đảng, Nhà nước khi xem xét quyết định các vấn đề quan trọng.
Hoạt động tư vấn phản biện, giám định xã hội rất cần cái tính độc lập, khách quan và Liên hội Việt Nam là cái tổ chức chính trị xã hội, là cái tổ chức mà tập hợp trí thức ở rất nhiều lĩnh vực.
Không bị phụ thuộc vào các cơ quan quản lý hay là không bị ràng buộc vào bất kỳ đối tác nào.
Do đó cái tính độc lập khách quan của Liên hội Việt Nam cũng đã được thể hiện rất rõ trong cái hoạt động tư vấn phản biện và giám định xã hội.
Chúng tôi đã đóng góp những cái cơ chế, những cái chính sách, góp phần hoàn thiện các cái cơ chế chính sách của Đảng cũng như là của nhà nước.
Chúng tôi đóng góp vào các cái dự án, các cái đề tài để nhằm giảm cái thất thoát lãng phí của các cái đề tài dự án, góp phần về nâng cao hiệu quả kinh tế xã hội của các cái đề án.
Cùng với việc phổ biến kiến.
Khoa học và Công nghệ, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam cũng đã hướng dẫn các tổ chức trực thuộc tiếp nhận.
Triển khai 831 dự án với tổng giá trị xấp xỉ 110 triệu đô la Mỹ từ nguồn viện trợ nước ngoài.
Trong đó phần lớn tập trung vào các lĩnh vực phát triển kinh tế, y tế, giáo dục, xóa đói giảm nghèo, giải quyết các vấn đề xã hội, khắc phục hậu quả chiến tranh, cứu trợ và phòng chống thiên tai.
Trao đổi với chúng tôi, tiến sĩ Phạm Văn Tân, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam chia sẻ.
10 năm qua, chỉ thị 42 đã cho thấy vai trò vô cùng quan trọng trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tạo động lực không nhỏ giúp đội ngũ trí thức khoa học công nghệ phát huy hiệu quả sức sáng tạo của mình.
Thưa đồng chí, sự ra đời của chỉ thị 42 của Bộ Chính trị đã cho thấy vai trò và tầm quan trọng không thể thiếu.
Của Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Nói chung và các nhà trí thức khoa học và công nghệ trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Theo đồng chí, sau 10 năm thực hiện chỉ thị 42 đã đạt được những kết quả gì?
Nhìn lại 10 năm qua khi thực hiện chỉ thị 42 thì Liên hội Nam cũng đã đạt được rất nhiều những cái kết quả rất là đáng ghi nhận.
Thứ nhất là về hệ thống tổ chức thì đã hình thành một cái hệ thống tổ chức hai cấp ở trung ương và địa phương.
Và trong hệ thống thì thống kê cho đến năm.
2020 thì đã tập hợp được khoảng 3,7 triệu hội viên, trong đó khoảng 2,2 triệu hội viên là trí thức.
Đã có thêm khoảng độ trên 500 tổ chức khoa học công nghệ hoạt động theo luật công nghệ được thành lập.
Phát huy được cái sức mạnh sáng tạo của đội ngũ trí thức khoa học công nghệ.
Không chỉ trong các cơ quan nhà nước mà ở các doanh nghiệp ở ngoài xã hội.
Cái thứ hai tức là nó trở thành một cái cơ quan tham mưu cho Đảng và Nhà nước những người lớn về chủ trương, đường lối, chính sách.
Cái thứ ba tức là đã tổ chức triển khai rất tốt cái hoạt động tư vấn phản biện và dân sinh xã hội.
Là cái hoạt động mà mang tính xã hội rất cao.
Bên cạnh đó thì cái hoạt động hợp tác quốc tế cũng được đẩy mạnh, là tạo ra một cái mặt trận gọi là ngoại giao nhân dân.
Một cái điểm rất quan trọng tức là đẩy mạnh cái hoạt động phổ biến kiến thức và đẩy mạnh cái phong trào thi đua sáng tạo trong nghiên cứu, trong ứng dụng.
Trên thực tế, dù đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Nhưng chỉ thị 42 vẫn còn không ít những hạn chế bất cập.
Theo đồng chí, những hạn chế bất cập ở đây là gì?
Thứ nhất tức là nhiều các cấp ủy chính quyền ở trung ương và địa phương thì cũng chưa thực sự quan tâm đến công tác vận động trí thức.
Và cái công tác chỉ đạo rồi là công tác giám sát kiểm tra thì cũng chưa được thực hiện một cách rốt ráo.
Cho nên là mặc dù cái nội dung của chỉ thị 42 rất là hay và rất là quan trọng.
Nhưng mà nhiều nơi, nhiều chỗ.
Nhiều lúc là cái kết quả chưa tương xứng với lại cái kỳ vọng.
Cái thứ hai là cái tổ chức bộ máy cũng như là cái nội dung và phương thức hoạt động thì chưa thực sự là đổi mới, chưa thực sự cuốn hút.
Cho nên là trong 10 năm qua thì mới chỉ được vào khoảng 40% trí thức trong cả nước tham gia vào các tổ chức hội.
Chưa tạo ra được những cái kết quả như là xã hội mong muốn, như là Đảng, Nhà nước mong muốn, như là kỳ vọng của đội ngũ.
Hạn chế nữa là cái công tác thể chế hóa.
Cái chỉ thị 42 cũng như các văn bản của Đảng liên quan đến trí thức liên quan đến Liên hội Việt Nam thì cũng chưa được thực hiện một cách rốt ráo và đồng bộ.
Đôi lúc thì còn chồng chéo và tạo cái khó khăn để mà thực thi.
Thì cái điều này cũng hạn chế và làm cản trở cái việc tập hợp lực lượng cũng như là phát huy được cái vai trò sáng tạo của đội ngũ trí thức.
Thưa đồng chí, Liên hiệp hội có kế hoạch gì để tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 42 của Bộ Chính trị?
Trong thời gian tới.
Đồng thời góp phần đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao, ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ như dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Chỉ thị 42 vẫn còn nguyên giá trị trong thực tiễn.
Và Ban Bí thư cũng đã ban hành cái kết luận số 93 về tiếp tục triển khai thực hiện chỉ thị 42 trong thời gian tới.
Thứ nhất là vẫn là tiếp tục là lấy cái nhiệm vụ là tập hợp đoàn kết tri thức và xây dựng tổ chức vững mạnh.
Cái cơ sở để tập hợp tri thức là cái nhiệm vụ trọng tâm.
Đây cũng là một cái nhiệm vụ rất quan trọng trong công tác vận động trí thức của Việt Nam.
Để mà hướng cho trí thức thực hiện tốt cái sứ mệnh của mình, vai trò của mình.
Và đồng tâm đồng lòng với Đảng và Nhà nước để mà thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thứ hai tức là tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước.
những người này lớn mấy chủ trường mấy người như sách
Và chủ động tham gia thực hiện các hoạt động tư vấn phản biện bảo hiểm xã hội.
Rồi là tiếp tục đẩy mạnh hoạt động về phổ biến kiến thức trong nhân dân.
Và tạo ra cái phong trào lao động sáng tạo nhân dân.
Cũng như là của những lực lượng trí thức, đặc biệt là trí thức trẻ.
Và tham gia tích cực vào cái việc là ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Đưa khoa học công nghệ vào sản xuất và đời sống.
Và cố gắng là góp phần để thúc đẩy để.
Khoa học công nghệ trở thành động lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cũng theo các chuyên gia, để tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 42 của Bộ Chính trị.
Đồng thời, góp phần phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong đó đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao, ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ.
Như dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Rất cần có thêm những cơ chế chính sách đồng bộ để thu hút nhiều hơn nữa các nhà trí thức khoa học tham gia tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.

Có cả hẳn cái cục phát triển thị trường khoa học công nghệ thuộc Bộ Khoa học Công nghệ. Đấy là chính sách rất tốt để cho cái chất xám của Việt Nam, cái sức sáng tạo của Việt Nam trở thành thực sự thành một lực lượng.
Thì chúng ta cần những cái chính sách đồng bộ và nó mềm dẻo, nó làm sao là phải bồi dưỡng được dân trí, nâng cao được cái dân khí.
Và như chúng ta thường nói là cả hệ thống chính trị chăm lo cho chuyện đó thì nó sẽ phát triển.
Hiện nay các quốc gia trên thế giới, nhất là các nước đang phát triển.
Đang tích cực điều chỉnh các chính sách.
các quốc gia đang tích cực điều chỉnh các chính sách để tập trung phát triển quản lý và sử dụng nguồn nhân lực chất lượng cao
Cùng với đó là tập trung đầu tư phát triển khoa học và công nghệ.
Nhằm tạo ra các lợi thế cạnh tranh, thích ứng với những thay đổi nhanh chóng trên quy mô toàn cầu.
Vì vậy, tập hợp, đoàn kết và tạo môi trường điều kiện thuận lợi để phát huy trí tuệ của đội ngũ trí thức.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, tham gia tích cực vào công cuộc phát triển đất nước là một nhiệm vụ quan trọng và cần thiết.